Theo báo cáo của Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc vào thời điểm hiện tại đã có 17 quốc gia trên thế giới đã bị dịch tả lợn châu Phi hoành hành.
Với số lượng nhiễm bệnh và tiêu hủy là 600.000 con. Trong đó Trung Quốc bị nhiều nhất với 40.000 con lợn đã bị tiêu hủy.
Việc dịch bệnh xuất hiện ở Trung Quốc sẽ tiềm ẩn nguy cơ cao xuất hiện tại Việt Nam bởi việc giao thương xuất nhập khẩu qua biên giới hai quốc gia diễn ra sôi nổi hàng ngày.
Chính vì vậy, công tác chủ động đối phó với dịch tả lợn châu Phi đang được các cấp ngành tích cực triển khai.
Đại diện FAO nhận định dịch tả lợn đang diễn biến phức tạp và rất khó lường, trong đó Việt Nam là nước có nguy cơ lây nhiễm cao nhất ở khu vực Đông Nam Á.
Bệnh dịch tả lợn Châu Phi sẽ là một thách thức không hề nhỏ cho Việt Nam cũng như nhiều nước khác.
Tuy nhiên, nếu như không may mắn điều xảy ra, nếu bệnh này xâm nhiễm vào Việt Nam thì nó có thể tàn phá cái ngành chăn nuôi lợn của chúng ta rất khủng khiếp.
Đàn lợn của chúng ta mà bản thân chúng ta cũng sẽ phải tiêu diệt cái đàn lợn này.
Tôi tin rằng hầu hết chúng ta ở đây là chúng ta đều ăn thịt lợn, sản phẩm.
Cho nên là nếu có xảy ra thì chúng ta cũng bị ảnh hưởng không những cái thực phẩm hàng ngày chúng ta mà ảnh hưởng đến nền kinh tế của đất nước.
Tuy nhiên thì cũng may mắn là có một số nước cũng đã thanh toán được cái bệnh này.
Lấy ví dụ tại Tây Ban Nha thì đã phải cần đến 35 năm để có thể thanh toán được bệnh này.
Tại các trang trại nuôi lợn cũng như các hộ chăn nuôi, sau cú sốc về giá giảm năm ngoái, tình hình mới khả quan trong 2 tháng trở lại đây.
Đến nay lại tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh.
Các hộ rất lo ngại dịch bệnh.
Xuất hiện sẽ gây ra thiệt hại lớn nên các hộ đã đề phòng các tình huống có thể xảy ra.
Với những hộ chăn nuôi số lượng lớn thì các biện pháp chủ động phòng ngừa, đối phó cũng được triển khai bởi không thể bán hết cả đàn rồi để chuồng trống không nuôi đàn mới.
Lo rất sợ là cái dịch châu Phi nó về Việt Nam thôi.
Vì cái dịch nó chưa có thuốc đặc trị mà nó dính là mất hết.
Rất sợ đây những cái đàn lợn này rất đẹp.
Nếu mà giờ cái dịch đi về là chúng tôi coi toi luôn, mất trắng luôn.
Dịch tả của lợn của châu Phi mà xâm nhập vào trại chúng tôi là chúng tôi sẽ bị phá sản.
Thế nên là các xe ra vào là phải qua cái cổng này.
Thế nên là chúng tôi đã phải phun xe ra và vào cũng phun mà ra cũng phun, và thậm chí là người cũng phun.
Không chỉ các hộ chăn nuôi, các địa phương lo ngại sự xâm nhập của dịch bệnh.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện khẩn.
Chỉ đạo đối phó với dịch bệnh.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng đã có buổi làm việc với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh thành trong cả nước.
Phó Thủ tướng yêu cầu ngay lúc này việc chủ động phòng chống dịch bệnh phải thực hiện ngay.
Và là nhiệm vụ chính trị của tất cả các ngành, mọi địa phương.
Phải kiểm soát chặt việc nhập khẩu chăn nuôi, không được xem nhẹ, chủ quan.
Quan trọng nhất cái hành động của chúng ta.
Nhiệm vụ thì rất là đủ, nhưng mà làm nào để hành động.
Không được chủ quan để thực hiện.
Cái nhiệm vụ này.
Vấn đề thứ hai đây là nghiêm cấm mọi cái hình thức vận chuyển, buôn bán, giết mổ, tiêu thụ sản phẩm mà nhập lậu, phi hoặc là nghi nhập lậu, không rõ nguồn gốc.
Kể cả các hình thức như là cho tặng vân vân.
Thứ hai là phải tổ chức giám sát chặt chẽ qua các sản phẩm qua đường biên giới.
Một cái nội dung nữa là tổ chức giám sát chặt chẽ cái nơi buôn bán, giết mổ, trung chuyển lợn.
Để chủ động.
Xây dựng các phương án để đóng cửa chợ.
Trong quá trình chăn nuôi thì thấy lợn mà chết bất thường, bị sốt.
Tôi xin nhắc lại là từ triệu chứng lâm sàng này, bệnh tích này của bệnh dịch tả lợn châu Phi rất gần giống với dịch tả lợn cổ điển.
Cho nên bằng mắt thường là bà con không biết được đâu.
Cho nên chỉ biết là lợn chết, chết nhiều, chết không kể độ tuổi.
Những cái trường hợp đó là bà con nên báo ngay cho cơ quan thú y.
Tuyệt đối là không được là bán chạy.
Và khi xử lý tiêu hủy thì bà con sẽ được hỗ trợ và bà con sẽ được hỗ trợ.
Xin nhắc lại, nó lây truyền rất nhanh và tỷ lệ chết là 100%.
Theo các chuyên gia, với hình thái thời tiết như hiện nay thì sẽ vô cùng thuận lợi cho dịch bệnh bùng phát.
Nhất là từ nay đến cuối năm, mức độ tái đàn, tiêu thụ, vận chuyển gia súc gia cầm tăng cao.
Theo đó, nếu không siết chặt quản lý.
Thì dịch bệnh sẽ bùng phát ngay.
Bà con cần chủ động và liên tục thông tin cho cơ quan chức năng nắm bắt, quản lý.